Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cùng các đại biểu Quốc hội đã có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 tại xã Thanh Đa, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị tiếp xúc, những bức xúc liên quan đến môi trường tiếp tục được cử tri Phúc Thọ phản ánh.
Nhất là việc nhiều lần nhận thông báo ngừng thu gom rác khiến rác thải sinh hoạt tồn đọng kéo dài tại các khu dân cư.
Chính sách hỗ trợ lĩnh vực nông nghiệp, cống hóa hệ thống thủy lợi, vai trò định hướng của nhà nước để hạn chế tình trạng được mùa mất giá.
Cũng là những nội dung được cử tri huyện Phúc Thọ đề nghị thành phố quan tâm và Quốc hội giám sát để thực hiện.
Thay mặt đoàn, đồng chí Hoàng Trung Hải tiếp thu các ý kiến thẳng thắn trách nhiệm của cử tri và bày tỏ tin tưởng.
Phúc Thọ tiếp tục sử dụng hiệu quả quỹ đất nông nghiệp, thay đổi tư duy chuyển dịch mạnh mẽ cơ cấu kinh tế, sớm về đích huyện nông thôn mới.
Thông tin đến cử tri về những kết quả kinh tế xã hội nổi bật của thành phố, nhất là trong lĩnh vực cải cách hành chính, tăng cường dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng đã đến lúc cần sự tham gia của người dân, chủ động làm quen với giao dịch hành chính qua mạng.
Góp phần xây dựng nền hành chính hiệu quả, thân thiện văn minh, phục vụ nhân dân tốt hơn.
Từng kiến nghị đề xuất của cử tri huyện Phúc Thọ đã được đồng chí Hoàng Trung Hải trao đổi, làm rõ.
Giao các sở ngành liên quan xem xét giải quyết theo lộ trình cụ thể và chuyển đến các cơ quan của Quốc hội những vấn đề thuộc thẩm quyền.